Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp cá nhân nhận được điện thoại.
Người gọi tự xưng là cán bộ công an, công chức, cơ quan thuế.
Để mời chào, rụ rỗ, dọa nạt, lừa đảo, ép doanh nghiệp cá nhân khai báo các thông tin cá nhân.
Thậm chí chúng còn làm giả các quyết định của cơ quan có chức năng.
Sau đó gọi điện để thông báo hướng dẫn nạn nhân thực hiện các khai báo theo hướng dẫn của chúng.
Thực ra thủ đoạn này nó không mới, trước đây đã có rất nhiều những trường hợp mà mặc quần áo của viện kiểm sát này.
Hay là của tòa án hay của công an mặc quần áo giống hệt.
Gây cho xong video call gọi điện cho người dân.
Để lừa người dân là đang vi phạm vào cái đang bị vi phạm chính này kia.
Yêu cầu người dân hoặc gửi thông tin, cung cấp thông tin.
Hoặc phải làm theo những cái yêu cầu.
Thì gần đây thì có một số hình thức nó tinh vi hơn.
Là các đối tượng bắt đầu đã có thể lợi dụng giả mạo những cái hồ sơ tài liệu cũng như.
Hay là quyết định khởi tố này, hay quyết định vi phạm hành chính này.
Để tăng lên niềm tin cậy người.
Từ đó yêu cầu người dân là có thể là sao kê tài khoản ngân hàng xem giao dịch tiền ở đây như thế nào.
Hay là cung cấp những cái thông tin mà nhạy cảm người dân cho các đối tượng.
Hoặc là chuyển tiền để xử lý vụ việc ngay.
Để tránh bị khởi tố hình sự.
Cái đấy thì nó sẽ là tác động vào tâm lý của nạn nhân sẽ là nhiều hơn.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đồng thời tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
tuyệt đối không nghe
Tuyệt đối không nghe và làm theo những hướng dẫn của đối tượng lạ.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Có thể là các đối tượng lừa đảo đã sử dụng những hình thức lừa đảo.
Để đưa cho nạn nhân chủ động điền những thông tin cá nhân vào như là.
Như là các cái form khảo sát để tham gia vào chương trình khuyến mãi này.
Bạn cần phải điền vào đây thông tin khảo sát.
Thì nhiều người dân không ngần ngại mà điền đầy đủ thông tin như là tài khoản ngân hàng.
Số tài khoản ngân hàng này, địa chỉ, họ tên, số điện thoại đang như thế nào.
Đấy là một cách.
Cách thứ hai là có thể do chính người dân bị dính mã độc thu thập thông tin.
Trên các thiết bị cá nhân như máy tính hay điện thoại, những cái thiết bị.
Những cái con mã độc này thì có thể thu thập những thông tin cá nhân của người dân.
Sau đó gửi về cho những kẻ lừa đảo tấn công để thu thập.
Quy trình làm việc đối với cơ quan hành pháp với người dân là làm việc trực tiếp.
Theo quy trình gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Đồng thời không có chuyện cán bộ yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Cơ quan hậu cần quốc gia Indonesia vừa chốt hợp đồng 300.000 tấn gạo với các nhà cung cấp.
Việt Nam đứng thứ hai trong danh sách trúng thầu với 108.000 tấn gạo. Năm
Năm 2024, Indonesia dự kiến nhập khẩu tới 3,6 triệu tấn gạo và là nước nhập khẩu gạo lớn thứ hai thế giới sau Philippines.
Hiện Indonesia đang nỗ lực tăng lượng gạo nhập khẩu để đảm bảo an ninh lương thực quốc gia và kiềm chế lạm phát.
Theo đó, cơ quan hậu cần quốc gia Indonesia vừa chốt hợp đồng 300.000 tấn gạo với các nhà cung cấp.
Theo thứ tự, các doanh nghiệp Thái Lan trúng thầu với sản lượng nhiều nhất 117.000 tấn.
Đứng thứ hai là Việt Nam, 108.000 tấn.

Cục thuế tại các địa phương báo cáo, phần đầu đến ngày 31 tháng 3, cơ bản các cửa hàng xăng dầu trên cả nước.
Sẽ thực hiện quy định phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Công Thương cũng đã có công văn yêu cầu Tổng cục Quản lý Thị trường.
Kiểm tra tiến độ thực hiện quy định về xuất cấp hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Xử lý nghiêm các trường hợp không thực hiện đúng quy định.
Vụ hồ tiêu năm 2024, niềm vui của nông dân Đắk Lắk nói riêng.
Khu vực Tây Nguyên nói chung được nhân đôi.
Người dân vô cùng phấn khởi khi hồ tiêu không những được mùa mà còn được giá.
Ông Tình và những hộ nông dân trồng tiêu khác ở xã Ea Bốp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Không thể giấu nổi niềm vui khi vụ tiêu năm nay năng suất giữ ổn định nhờ thời tiết thuận lợi.
Và sau khi trừ mọi chi phí, thu lãi hơn 200 triệu đồng một hectare, gấp 2 đến 3 lần năm ngoái.

không thể giấu nổi niềm vui khi vụ tiêu năm nay năng suất giữ ổn định nhờ thời tiết thuận lợi

không thể giấu nổi niềm vui khi vụ tiêu năm nay năng suất giữ ổn định nhờ thời tiết thuận lợi
Tìm hiểu kỹ thông tin hoặc liên hệ các kênh giới thiệu việc làm chính thống để tránh tiền mất tật mang. Theo Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB, thời gian gần đây xuất hiện các thông tin về công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Minh, khách hàng nợ xấu của MB.
Đây là sự việc MB đã báo cáo với cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Phía MB cho biết công ty Quang Minh có quan hệ tín dụng tại chi nhánh MB năm 2019 và được cấp hạn mức tín dụng 650 tỷ đồng để thực hiện dự án Ocean Park.
Quá trình cấp tín dụng, nhận tài sản đảm bảo, MB tuân thủ đúng quy định của ngân hàng nhà nước, quản lý khoản cấp.
Dụng cơ cấu nợ và xử lý nợ xấu MB tuân thủ đúng quy định của Ngân hàng Nhà nước và thỏa thuận của các bên theo văn bản tín dụng đã ký.
MB khẳng định thực hiện theo đúng quy định của pháp luật và ngân hàng nhà nước trong quá trình cho vay và xử lý nợ.
MB mong muốn sự việc được thông tin hai chiều khách quan trong thời gian chờ kết luận chính thức của các cơ quan quản lý nhà nước và cơ quan tư pháp là tòa án.
Tránh gây nhầm lẫn trong dư luận, ảnh hưởng tới uy tín của MB cũng như hoạt động của ngành ngân hàng.
Trang Deadline của Mỹ đưa tin, phim Mai của Trấn Thành đạt doanh thu hơn 1 triệu đô la Mỹ sau khi công chiếu tại 9 quốc gia gồm Mỹ và các nước châu Âu, lập kỷ lục đối với một bộ phim Việt Nam trình chiếu quốc tế.
Chín thị trường quốc tế của phim Mai đến nay gồm Mỹ, Anh, Pháp, Đức, Na Uy, Cộng hòa Séc, Slovakia và Ba Lan.
Tại Mỹ, doanh thu phim Mai đạt 917.000 đô la Mỹ nhờ chiếu ở 154 rạp.
Còn tám thị trường châu Âu, phim đạt doanh thu 133.000 đô la Mỹ, chiếu tại 40 rạp.
Tổng cộng, doanh thu quốc tế của phim đạt hơn 1 triệu đô la Mỹ trong tuần qua.
Trang tin Deadline cho biết thêm, bộ phim của Trấn Thành được hãng 3388 Films phát hành tại gần 200 rạp chiếu ở 9 quốc gia Bắc Mỹ và châu Âu từ ngày 22 tháng 3.
Đây cũng là đợt phát hành quốc tế rầm rộ nhất trong cùng một ngày ở hai châu lục của một bộ phim Việt Nam từ trước đến nay.
Tổng cộng doanh thu phim Mai đã đạt trên 22 triệu đô la Mỹ, gần 540 tỷ đồng, tính cả doanh thu kỷ lục trong nước.
Mai là bộ phim thứ ba của Trấn Thành sau phim Bố già và Nhà bà nữ được 3388 Films phát hành quốc tế.
Phim Bố Già đang giữ kỷ lục phim Việt có doanh thu cao nhất tại Mỹ với 1,3 triệu đô la Mỹ.
Nhưng với đà này, phim Mai sẽ lật đổ kỷ lục của phim Bố Già.
Bằng nhiều hình thức khác nhau, đồng bào Việt Nam ở nước ngoài đều hướng về quê cha đất tổ với những tình cảm hết sức đặc biệt.
cộng đồng người việt nam ở nước ngoài đều hướng về quê cha đất tổ với những tình cảm hết sức đặc biệt
Vượt qua mọi khó khăn thách thức, tiếp tục vươn lên và có những đóng góp quan trọng cho quê hương đất nước.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Theo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được lượng kiều hối hơn 9,46 tỷ đô la Mỹ.
Trong tổng số 16 tỷ đô la Mỹ gửi về Việt Nam trong năm 2023, tăng 43,3% so với năm 2022 và cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Lượng kiều hối gửi về góp phần tăng thu nhập giảm nghèo.
Và phát triển kinh tế xã hội, nhất là trong bối cảnh hiện nay.
Các hình thức đóng góp khác như đầu tư, kinh doanh, chuyển giao công nghệ, tài trợ.
Có thể nói, sự đóng góp kinh tế của kiều bào có ý nghĩa đặc biệt với cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Bà con của mình trong thời gian vừa qua đã hướng về đất nước thì tiếp tục là quan tâm góp ý.
Tiếp tục là kết nối các nguồn lực, tiếp tục là giới thiệu cho thành phố, cho đất nước để làm sao có điều kiện để phát triển hơn.
Bằng cái kết nối các cái nguồn lực, nhất là tri thức, công nghệ, đó mới là cái điều quan trọng cho sự phát triển của thành phố.
Và thành phố cũng xin cam kết là sẽ tạo những cái điều kiện thuận lợi để bà con trở về thành phố, trở về quê hương để thực hiện các cái công việc như đã nói ở trên.
Cùng với đóng góp về kinh tế, người Việt Nam ở nước ngoài đã tham gia tích cực vào đời sống chính trị của nước nhà.
Ở xa Tổ quốc, những kiều bào luôn quan tâm, theo dõi tình hình đất nước.
Tích cực đóng góp ý kiến, tham gia xây dựng chính sách pháp luật.
Đặc biệt nhiều kiều bào là thành viên của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phát huy vai trò quan trọng trong giám sát phản biện xã hội.
Thực hiện chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc, tạo sự đồng thuận phát huy dân chủ trong đời sống chính trị xã hội trong nước.
Dự kiến cũng sẽ là thành lập một cái điểm hẹn kiều bào để là một cái nơi để kiều bào có thể đến thành phố Hồ Chí Minh.
Giao lưu rồi trao đổi kinh nghiệm để hỗ trợ hợp tác lẫn nhau.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đề xuất là một cái nơi có thể là để là tư vấn giải quyết cái thủ tục hành chính cho kiều bào.
Để làm sao kiều bào đặt chân đến thành phố Hồ Chí Minh, kiều bào sẽ cảm thấy thành phố Hồ Chí Minh là một cái nơi hết sức là thân thiện.
Và một cái nơi mà kiều bào có thể gắn bó và đầu tư và hỗ trợ giúp sức tất cả các nguồn lực từ đầu tư về kinh tế.
Cũng như hỗ trợ về chất xám để giúp cho thành phố Hồ Chí Minh phát triển.
Lực lượng kiều bào cũng có những đóng góp to lớn cho văn hóa xã hội nước nhà.
Kiều bào là chuyên gia nhà khoa học, tích cực đóng góp cho sự phát triển của nền giáo dục, y tế, khoa học công nghệ.
Thông qua các hoạt động văn hóa nghệ thuật, kiều bào là văn nghệ sĩ góp phần quan trọng quảng bá cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế của đất nước Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Lực lượng kiều bào đông đảo đang ra sức giữ gìn phát huy bản sắc dân tộc, lan tỏa giá trị Việt đến khắp nơi.
Các hoạt động của kiều bào góp phần thúc đẩy giao lưu, hợp tác văn hóa xã hội giữa Việt Nam với các nước trên thế giới.
Thời gian tới, song song với việc xây dựng và thực thi các chính sách tạo điều kiện tốt nhất cho kiều bào tham gia sâu rộng hơn nữa vào đời sống kinh tế xã hội trong nước.
Cần tăng cường công tác tuyên truyền, vận động để kiều bào hiểu rõ hơn về thành tựu mọi mặt của đất nước, về chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là những điểm mới trong chính sách về đất đai đầu tư.
Từ đó huy động nhiều hơn nữa sự đóng góp về vật chất, trí tuệ, tinh thần của 5,3 triệu đồng bào Việt Nam ở nước ngoài vào việc xây dựng đất nước Việt Nam giàu mạnh, hùng cường.